Trước những diễn biến phức tạp của dịch tả lợn châu Phi, ngày 23 tháng 2, đoàn kiểm tra của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đi kiểm tra công tác phòng chống dịch bệnh trong chăn nuôi tại hai tỉnh Hải Phòng và Hưng Yên.
Trước những diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh trong chăn nuôi hiện nay, nhiều tỉnh thành trên cả nước đã phun thuốc tiêu độc khử trùng, rắc vôi bột xung quanh khu vực chăn nuôi và vùng có dịch.
Chúng tôi đã chỉ đạo là kiên quyết nếu như có hộ nào mà chăn nuôi, buôn bán hoặc giết mổ mà có hiện tượng thì đề nghị nhân dân là báo cho chúng tôi, kiên quyết không được để bán chạy. Ngành nông nghiệp Hải Phòng sẽ kiên quyết tăng cường và sẽ khống chế dịch bệnh.
Hưng Yên thực hiện cái quyết định của Ủy ban tỉnh nhiều năm nay, thực hiện phòng dịch như chống dịch.
Khi kiểm tra đàn lợn mà thấy có dấu hiệu.
Ốm là phải khai báo với chính quyền địa phương, với thú y cơ sở để báo lên trên để chúng tôi về kiểm tra có những cái biện pháp để mà làm sao xử lý kịp thời.
Tại buổi kiểm tra, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Phùng Đức Tiến đánh giá cao những nỗ lực phòng chống dịch bệnh trong chăn nuôi tại hai tỉnh.
Bên cạnh đó, để phòng ngừa dịch bệnh có thể bùng phát, Thứ trưởng yêu cầu.
Đối với các tỉnh là phải chỉ đạo.
Thứ nhất là đảm bảo cái an toàn sinh học.
Thứ hai, cái cấp độ phòng chống dịch, phòng bệnh như bây giờ phải ở mức độ cao nhất.
Lập các chốt kiểm soát ra vào.
Thứ hai nữa là thành lập các đoàn công tác để kiểm tra, giám sát một cách liên tục.
Và một cái nữa là như tôi đã nói là không bán chạy, không giấu dịch là phải công khai.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn yêu cầu người chăn nuôi, buôn bán, giết mổ động vật thực hiện 5 không theo đúng quy định của luật thú y.
Đó là không giấu dịch, không mua bán vận chuyển động vật bệnh chết, không giết mổ tiêu thụ thịt động vật bệnh chết, không vứt động vật chết ra môi trường, không sử dụng thức ăn dư thừa chưa qua xử lý nhiệt.